Một thông tin đáng chú ý trong những ngày qua, đó là câu chuyện của Hồ Văn Cường sau khi ca sĩ Phi Nhung qua đời.
Những lùm xùm liên quan đến số tiền cát xê trước đó của con nuôi Hồ Văn Cường vẫn chưa khép lại.
Mới đây trên trang cá nhân, anh Đỗ Quang Trí, quản lý truyền thông của ca sĩ Phi Nhung vừa đăng tải thông báo.
Đã bàn giao tiền cát xê cho Hồ Văn Cường.
Cùng đó, Hồ Văn Cường cũng đăng tải dòng trạng thái lên mạng xã hội Facebook.
Chia sẻ về những lùm xùm thời gian qua và thông báo cũng sẽ dừng hợp tác với công ty của cố ca sĩ. Quán quân thần tượng âm nhạc nhí năm 2016 chia sẻ: Dạ con xin.
quán quân thần tượng âm nhạc nhí năm hai nghìn mười sáu chia sẻ
Con xin chân thành gửi lời xin lỗi đến các cô chú anh chị vì đã giữ im lặng một thời gian dài.
Nhưng con có nỗi niềm riêng khó nói mà chỉ những người trong cuộc mới có thể hiểu được.
Thời gian vừa qua có quá nhiều chuyện không vui xảy đến một cách dồn dập.
Con cảm thấy rất áp lực nên con lựa chọn cách im lặng.
Vì nếu nói lên, con không biết phải nói thế nào cho phải.
Con rất mong cô chú anh chị hãy hiểu và thông cảm.
Con xin chân thành cảm ơn các cô chú, anh chị thời gian qua đã quan tâm đến câu chuyện và cuộc sống của con.
Những chuyện không hay xảy ra khiến cuộc sống của con xáo trộn rất nhiều.
Có người thương, người ghét.
Nhưng con cũng đủ lớn để hiểu là một người của công chúng.
Con phải biết chấp nhận.
Con sẽ luôn trân trọng tình thương mọi người dành cho con.
Và con hứa sẽ nỗ lực cố gắng nhiều hơn nữa.
Con cũng có đôi lời xin gửi đến cô Phương Hằng.
Con xin ghi nhận và cảm ơn thiện chí của cô đã lên tiếng về vấn đề của con và quan tâm con.
Hôm nay con xin được đính chính con không nhờ ai.
Con cũng không liên hệ anh N K.
Và chưa bao giờ nói chuyện với anh ấy.
Con mong mọi người không hiểu sai rằng con tìm nhờ anh NHK như lời anh ấy nói với cô Phương Hằng.
Và con cũng xin thông báo phía bên công ty cũng đã giải quyết cho gia đình con.
Ngày hôm nay con đã nhận được tiền cát xê 5 năm qua.
Nên con mong mọi lùm xùm sẽ chấm dứt ở đây.
Mẹ Nhung đã ra đi.
Con dẫu sao vẫn mang ơn mẹ rất nhiều.
Và con chưa từng phủ nhận công ơn mẹ bao năm qua đã nâng đỡ.
Việc mẹ ra đi là điều con không bao giờ nghĩ tới.
Con cũng có nhiều điều.
Dang dở chưa kịp nói với mẹ.
Con không có thói quen thể hiện cảm xúc trên mạng xã hội.
Nhưng con tin mẹ ở nơi xa sẽ hiểu được lòng con.
Mọi chuyện đã được giải quyết.
Con mong mọi người sẽ thôi nhắc về vấn đề này.
Để những chuyện buồn sẽ qua đi.
Và con mong để mẹ có thể an nghỉ nơi xa.
Bản thân con cũng không muốn nhớ về những chuyện không vui đó nữa.
Thời gian sắp tới con sẽ tập trung vào việc học.
Và con sẽ học hỏi và trau dồi nhiều hơn đam mê của con.
Và điều con mong muốn ở bản thân.
Là con sẽ phải tự lập và cố gắng nhiều hơn.
Nên việc hợp tác giữa con và công ty của mẹ sẽ dừng lại.
Hiện Facebook cá nhân, fanpage và YouTube của con.
Đều thuộc quyền sở hữu của công ty.
Nên con xin được gửi trả lại.
Con sẽ thông báo cho mọi người khi con có Facebook và fanpage mới.
Hy vọng mọi người sẽ luôn yêu thương và ủng hộ con.
Con xin cảm ơn mọi người.
Hồ Văn Cường chia sẻ.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.